Thưa quý vị và các bạn, theo chương trình làm việc, hôm nay ngày 15 tháng 11, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 chính thức bước vào phiên chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ.
Phiên chất vấn này diễn ra trong 2 ngày rưỡi với nhiều nhóm vấn đề nóng được cử tri rất quan tâm.
Theo dự kiến, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh sẽ là bộ trưởng đầu tiên đăng đàn phiên chất vấn sáng nay.
Nội dung chất vấn dự kiến bao gồm việc đánh giá tổng thể, phương án xử lý các dự án, nhà máy thua lỗ kém hiệu quả.
Các dự án đã có quyết định đầu tư nhưng không triển khai để hoang hóa, lãng phí, trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Ngoài ra, các đại biểu cũng sẽ đề nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương đưa ra các giải pháp củng cố hệ thống bán lẻ hàng hóa.
Thích ứng với hội nhập quốc tế, kiểm soát kinh doanh đa cấp, quản lý thị trường, phòng chống buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc.
Phương án tổ chức kiểm tra, đánh giá chất lượng, quy hoạch các công trình thủy điện, thủy lợi và đảm bảo an toàn xả lũ trong thời gian tới.
Ngoài Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh thì các bộ trưởng, trưởng ngành khác và Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng sẽ trả lời về những nội dung liên quan thuộc trách nhiệm của mình nếu có.
Nội dung chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương có thể sẽ kéo dài sang phiên chiều trước khi đi vào các nội dung khác thuộc phạm vi quản lý của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Như việc thực hiện chính sách, pháp luật về xử lý chất thải của các cơ sở công nghiệp, dịch vụ làng nghề, khu dân cư.
Việc xử lý trách nhiệm đối với cơ quan, tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật trong các dự án để xảy ra sự cố án.
Dự kiến, Thủ tướng Chính phủ cũng sẽ trả lời chất vấn của đại biểu trong ngày đầu tiên của phiên chất vấn. Phải đảm bảo cân đối giữa phát triển kinh tế và giải quyết các vấn đề xã hội, hỗ trợ các địa phương còn khó khăn.
Tại kỳ họp Quốc hội lần này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ cùng 4 vị bộ trưởng là Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ đăng đàn trả lời chất vấn tại nghị trường Quốc hội.
Đây là những lĩnh vực rất nóng được cử tri cả nước và các đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm.
Nhiều vấn đề còn tồn tại bất cập, đòi hỏi các tư lệnh ngành cần phải làm rõ vai trò, trách nhiệm, hướng giải quyết.
Năm dự án quy mô như nhà máy găng thép Thái Nguyên, nhà máy đạm Ninh Bình, nhà máy xơ sợi Đình Vũ được đầu tư lên tới 30.000 tỷ đồng.
Nhưng đều trong tình trạng thua lỗ nặng nề, nguy cơ phá sản gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.
Vấn đề quy hoạch và phát triển thủy điện cũng thiếu tính bền vững, gây nhiều hệ lụy đến môi trường, ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của nhân dân.
Điều này khiến người dân lo ngại về cách quản lý nhà nước. Có ý kiến cho rằng cần phải mạnh dạn xử lý nghiêm và quy trách nhiệm đối với những người để xảy ra tình trạng này.

Không chỉ quản lý kém trong đầu tư, Bộ Công Thương còn có nhiều sai sót trong công tác quản lý vốn và tài sản nhà nước.
Bổ nhiệm các chức danh chủ chốt tại một số tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Chậm bàn giao doanh nghiệp đã cổ phần hóa về SCIC, đặc biệt trong quản lý hoạt động kinh doanh đa cấp.
Còn quá nhiều lỗ hổng trong quản lý để loại hình kinh doanh này biến tướng, gây tác hại cho xã hội trong thời gian dài.
Chỉ khi cơ quan báo chí và dư luận lên tiếng thì ngành công thương mới nhận trách nhiệm.
Đã có chuyện xảy ra như vậy thì chắc chắn ở đây có trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Vì cơ quan quản lý nhà nước luôn luôn có hai trách nhiệm song hành.
Một là anh xây dựng khung khổ pháp luật và hai là anh vận hành các khung khổ pháp luật.
Quan điểm của Bộ Công Thương chúng tôi trong chuyện này là không bao giờ từ chối cái trách nhiệm của mình cả.
Không bao giờ từ chối trách nhiệm.
Trong lĩnh vực xuất nhập khẩu, chỉ tính riêng nhóm ngành nông nghiệp, tính hết tháng 10.
Trị giá xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước chỉ đạt 11.
tỷ đô la Mỹ, giảm hơn 6% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đặc biệt giảm rất mạnh ở các mặt hàng như là cà phê, cao su và gạo.
Trong khi đó nhập khẩu thuốc bảo vệ thực vật ngày càng tăng.
Với hàng nghìn loạt chất nhưng lại không giám sát được.
Hiện nay chúng ta nhập về 100.000 tấn thuốc trừ sâu, 4.100 loại.
Thế và những thiết bị hiện đại nhất cũng không thể phân tích được.
Bởi vì chúng ta biết thiết bị hiện đại nhất cũng phải có đối chứng.
Thí dụ như là sabutamol thì có thể kiểm tra được.
Chứ còn 4.100 loại thuốc trừ sâu với 1.600 hoạt chất thì làm sao mình có thể kiểm tra được.
Trên đây là những vấn đề mà ngành công thương cần phải giải quyết.
Ngành công thương cần làm rõ vai trò trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước của mình.
Những nội dung này được đông đảo cử tri kỳ vọng.
Tại buổi chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vào ngày hôm nay 15 tháng 11. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác. Thành phố
Chí Minh cho biết tính đến nay thành phố lại tăng thêm 3 ca mới nhiễm virus Zika.
Trong đó có một ca ở Bình Thạnh, 2 ca ở quận 2.
Toàn thành phố hiện đã có 13 trên 24 quận huyện có người nhiễm bệnh.
Đáng lưu ý, một nam thanh niên 19 tuổi ngụ tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lên thành phố Hồ Chí Minh thăm người thân tại quận Tân Bình.
Khi trở về cũng vừa được xác nhận nhiễm virus Zika.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Triều cường hạ lưu các sông ở Nam Bộ sẽ đạt đỉnh vượt mức báo động 2 trong 2 ngày tới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay ngày 15 tháng 11, mực nước sông Sài Gòn lên mức 1,55 m.
Sẽ đạt đỉnh chiều của đợt là 1,65 m, tức là vượt báo động 3 là 0,15 m.
Dự báo trời không mưa nhưng mức nước cao vẫn gây ngập úng ở vùng trũng thấp ven.
Sông.
Trong khuôn khổ chương trình lễ hội Óc Âm Bóc đua ghe ngô tỉnh Sóc Trăng năm 2000.
Đua ghe ngô, lễ cúng trăng và thi thả đèn nước là hoạt động được rất nhiều người dân đón nhận.
Góp phần làm cho hoạt động lễ hội thêm nhiều màu sắc độc đáo.
Ngay từ sáng sớm, hàng chục nghìn người dân khắp nơi trong tỉnh Sóc Trăng.
Và các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã tụ họp về chật kín hai bên bờ sông Maspero.
Nơi diễn ra lễ hội đua ghe ngô tỉnh Sóc Trăng.
Với sự tham gia của 2.500 vận động viên nam nữ.
Không khí cuộc đua đã hấp dẫn sôi nổi ngay từ những vòng đầu tiên. Bữa nay em cũng rất vui lắm chị. Được tham dự lễ Ót Ông Bóc năm nay rất là vui. So sánh hồi năm rồi với năm nay cũng rất là đông vui, dạ, cũng như mọi năm vậy đó. Dạ. Bà con cũng ủng hộ rất là tốt, nhiệt tình. Tất cả các đội ghe hình như cái khâu chuẩn bị để tham gia cái giải năm nay.
Rất là sớm và rất là chu đáo, rất là quyết liệt.
Cho nên những cái ghe mà.
Đạt thành tích cao theo tôi là đó, cái khâu chuẩn bị đó đó họ chuẩn bị rất là kỹ.
Cái kinh phí tổ chức cho cái giải đua ghe ngo này đó là chúng tôi là vận động tài trợ.
Chúng tôi không có sử dụng một đồng ngân sách của nhà nước.
Mà cái chính là vận động các đơn vị doanh nghiệp tài trợ cho cái giải này.
Nhất là cái tài trợ cho cái giải thưởng và hỗ trợ cho các đội ghe.
Cùng với đua ghe, lễ cúng trăng năm nay được tổ chức tại chùa Khơ Liang.
Thành phố Sóc Trăng.
Hiện lại nghề đút cốm dẹp, loại vật phẩm chính để dâng lên cúng trăng.
Người dân nhóm bếp lửa, rang nổ loại nếp thơm ngon nhất.
Sau đó cho vào cối dùng chày giã đến khi bong vỏ.
Rồi trộn thêm gia vị như đường, muối, dừa nạo để dâng lên cúng.
Mặt trăng được người Khmer coi là vị thần bảo hộ cho mùa màng tốt tươi.
Được mùa làm ăn khá giả trong năm.
Vì thế sau khi thu hoạch mùa màng, đồng bào Khmer tổ chức lễ cúng trăng để tạ ơn.
Lễ hội Óc Om Bóc năm nay của tỉnh Sóc Trăng còn nhiều hoạt động như hội chợ thương mại.
Triển lãm du lịch, hội thi ẩm thực Kinh Hoa Khmer, hội thi gạo ngon lúa thơm Sóc Trăng.
Tạo nhiều sân chơi bổ ích cho người dân vui chơi chảy hội.
Những năm qua, Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Xác định xóa bản trắng tri bộ và bản trắng đảng viên ở vùng biên giới.
Là nhiệm vụ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong công tác xây dựng Đảng.
Và củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở.
Nhờ nỗ lực đó, đến nay 100% bản ở huyện Sốp Cộp đã có chi bộ đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ một bản trắng không có đảng viên, đến nay bản Hua Lạnh, xã Nậm Lạnh.
Đã có một tri bộ được thành lập với 5 đảng viên.
Những đảng viên này là những giáo viên cắm bản và những cán bộ xã.
Được điều động để vào xây dựng tổ chức.
Chính họ sẽ là hạt nhân để xây dựng tổ chức cơ sở đảng.
Ở bản vùng cao còn đặc biệt khó khăn này.
Từ khi được thành lập chi bộ đến nay.
Thì chúng tôi đã sinh hoạt chi bộ, phân công cho đảng viên trong chi bộ.
Phụ trách các ban ngành đoàn thể của bản.
Và trực tiếp là hướng dẫn triển khai tổ chức thực hiện.
Mà đặc biệt là trong công tác làm phát triển Đảng.
Thì đây là một bản trắng đảng viên. Qua quá trình thử thách.
Và đã lựa chọn được những quần chúng thật sự ưu tú.
Để làm tốt công tác phát triển Đảng.
Sau hơn một tháng thành lập tri bộ.
Hua Lệnh đã có 4 quần chúng được công nhận là quần chúng ưu tú.
Giàng Khua Dính, trưởng ban mặt trận bản.
Là một trong bốn người đã được công nhận cảm tình Đảng.
Trong buổi sinh hoạt tri bộ hôm nay.
Anh được chính đồng chí bí thư tri bộ hướng dẫn tỉ mỉ cách viết lý lịch để xin vào Đảng.
Được sự giúp đỡ của nhà nước.
Thì bây giờ thì chúng tôi đang có chi bộ rồi.
Nhưng mà còn chưa có một đảng viên ở trong bản.
Thì bây giờ tôi đang.
Phấn đấu để trở thành đảng viên.
Nếu mà tôi trở thành đảng viên.
Tôi sẽ động viên cho bà con là.
Luôn tuân thủ theo cái chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La có 4 xã tiếp giáp với nước bạn Lào.
Là Mường Lạn, Mường Lèo, Nậm Lạnh và Púng Bánh.
Với chiều dài đường biên chiếm gần 1/2 đường biên giới của tỉnh Sơn La.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Tất cả 127 bản của 8 xã trên địa bàn huyện hiện đã có chi bộ Đảng.
Xóa bản trắng tri bộ là một thành công của Đảng bộ huyện Sốp Cộp.
Trong cái thời gian tới thì huyện sẽ tập trung cho kiện toàn lại.
Bầu lại cái ban quản lý bản.
Thứ hai nữa là tập trung phát triển đảng viên ở các cái chi bộ có ít đảng viên.
Thứ ba nữa là tập trung phát triển đảng viên ở các bản.
Các bản mà.
Có 100% bà con theo đạo.
Việc có tri bộ Đảng lãnh đạo đã góp phần tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân.
Không nghe, không theo kẻ xúi giục.
Các tri bộ tập trung lãnh đạo nhân dân tích cực lao động sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh nông thôn ở các bản vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Chiều ngày 14 tháng 11, thành phố Hải Phòng đã chính thức thực hiện.
Dán tem niêm phong đồng hồ đo tổng của tất cả cột bơm xăng dầu trên địa bàn.
Việc dán tem nhằm tăng cường công tác quản lý.
Chống thất thu thuế trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Theo chỉ đạo của Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Theo đó, hàng tháng các cơ quan quản lý nhà nước sẽ chốt số liệu trên đồng hồ đo tổng.
Nhằm xác định số lượng xăng dầu bán ra.
Đối chiếu với số liệu khai thuế.

Để quản lý thu đúng, đủ thuế cho ngân sách nhà nước theo quy định.
Hải Phòng hiện có 674 cột bơm xăng dầu tại 232 cửa hàng.
Thuộc 169 doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Việc dán tem nó cũng là một cái việc làm rất bình thường.
Trước hết là giúp cho ngay doanh nghiệp là quản lý chính xác cái tổng lượng sản lượng xăng dầu.
Đã tiêu thụ theo các cái cột bơm xăng dầu.
Tích lại thì cái đồng hồ tổng ấy đảm bảo cái độ chính xác, từ đó thì là kiểm soát được chặt chẽ cái lượng xăng dầu đã tiêu thụ cũng như là doanh thu. Trước đó, việc dán tem niêm phong các phương tiện đo lường xăng dầu.
Được triển khai tới 169 doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Và nhận được sự đồng tình của các doanh nghiệp này.
dự kiến việc gián tem hoàn thành trong tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Sáng ngày 14 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện và bắt giữ xe ô tô tải vận chuyển hơn 1,4 tấn nội tạng và thực phẩm bẩn.
Vào lúc 10 h 45 phút sáng ngày 14 tháng 11, trong lúc làm nhiệm vụ tại km 839 tuyến quốc lộ 1A.
Qua phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thuộc tổ tuần tra kiểm soát số 1 phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 43C 10825 do tài xế.
Nguyễn Hồng Quân sinh năm 1976, trú tại Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Điều khiển chạy hướng Nam Bắc có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên cho xe dừng lại.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong khoang hành lý xe tải.
Chở 10 thùng xốp nội tạng động vật với tổng trọng lượng hơn 5 tạ.
Cùng 18 bao tải mực khô với trọng lượng 9 tạ được cất dấu tinh vi dưới nhiều lớp dừa quả khô.
Tất cả nội tạng và mực khô này đều đã bốc mùi hôi thối.
Tài xế không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Và cho biết nhận trở thuê cho một người đưa ra Quảng Trị, đóng hàng tiếp tục xuất qua Lào.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm và tịch thu toàn bộ số tang vật.
Bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường công an tỉnh.
Để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Mà quy hoạch phát triển ngành hồ tiêu Việt Nam đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Diện tích hồ tiêu ở mức 50.000 ha.
Nhưng đến giữa năm 2016, diện tích hồ tiêu của cả nước đã tăng lên 100.000 hectare.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khu vực có diện tích hồ tiêu cao nhất.
Là các tỉnh miền Đông Nam Bộ và Tây Nguyên.
Bình Phước là một trong 6 tỉnh trọng điểm quy hoạch hồ tiêu đến năm hai nghìn.
Diện tích hồ tiêu là 10.000 hectare, nhưng theo số liệu thống kê của Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước, trong 6 tháng đầu năm nay.
Diện tích trồng hồ tiêu của cả tỉnh đã lên tới gần 14 hectare.
Tăng hơn 1.700 hectare so với cùng kỳ năm trước và cao hơn quy hoạch gần 4.000 hectare.
Nguyên nhân diện tích trồng tiêu mới tăng nhanh là do những năm gần đây giá hồ tiêu tăng đáng kể.
Bất chấp khuyến cáo thời tiết cực đoan.
Đầu năm 2016, nhiều diện tích hồ tiêu ở Bình Phước bị thiệt hại nặng do nắng hạn.
Nhưng khi bước vào mùa mưa, nông dân vẫn phát triển mở rộng diện tích trồng mới.
Do đặc tính không cần diện tích lớn, không đòi hỏi nhiều nước.
Nên cây tiêu được chọn trồng ngày càng nhiều.
Dù giá tiêu hiện nay có thấp hơn mấy năm trước.
Theo các chuyên gia, nếu diện tích hồ tiêu tăng nóng dẫn tới nguy cơ cung vượt cầu.
Và khi đó giá hồ tiêu sẽ sụt giảm nhanh.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã chỉ đạo một số chủ trương chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Để làm được điều này, phải nhận thức rõ những hạn chế yếu kém để khắc phục.
Một trong những bất cập cản trở chất lượng tăng trưởng là do tính liên kết vùng còn yếu.
Dẫn đến tình trạng trồng chéo trong đầu tư kinh tế tại các tỉnh thành.
Khiến cho cái thiếu không được đầu tư, còn cái thừa thì lại đua nhau mở rộng.
Do đó, cơ chế chính sách điều phối phát triển vùng, liên kết kinh tế vùng.
Được nghị quyết lần này nhấn mạnh như một nhiệm vụ trọng tâm cần khắc phục.
Đã nhiều năm nay, đồng chí Sánh luôn trăn trở chỉ với một câu hỏi.
Làm thế nào để tận dụng lợi thế về địa điểm trong việc phát triển sản xuất cho công ty?
Với vị trí thuận tiện ngay gần Hà Nội, nằm trên trục đường cao tốc nối liền Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Và trải dài tới tận cửa khẩu. Công việc sản xuất, giao hàng của công ty bu lông ốc vít Từ Sơn, Bắc Ninh.
Có nhiều thuận lợi hơn những doanh nghiệp sản xuất kinh doanh cùng mặt hàng.
Khi giảm được đáng kể chi phí vận chuyển.
Đó cũng là nguyên nhân khiến mấy năm qua công ty vẫn tăng trưởng ổn định.
Bất chấp khó khăn chung về kinh tế, vấn đề mà nhiều doanh nghiệp khác phải chật vật xoay sở.
Đặc thù của thị xã Từ Sơn là một cái trung tâm đầu mối về giao thông giữa các tỉnh phía Bắc.
Cho nên cái sự liên kết vùng giữa các vùng miền trong nước, trong các tỉnh phía Bắc.
Là một điều hết sức là thuận lợi về vấn đề giao thương.
Và để có điều kiện học hỏi, tiếp cận với những cái kinh nghiệm và cái khả năng tiềm tàng.
Của các địa phương bạn và cũng như là của tại Bắc Ninh.
Tuy nhiên, lợi thế về địa điểm chưa đủ để đảm bảo cho công ty phát triển sản xuất, kinh doanh.
Đôi khi lợi thế đem đến cái thuận lợi này thì lại khuyến mại thêm cho cái bất lợi khác.
Chính vì thuận tiện trong liên thông vùng nên sản phẩm từ Trung Quốc tràn về ồ ạt.
Với giá rẻ hơn rất nhiều so với giá sản xuất trong nước.
Thêm vào đó là sự đổ bộ của các doanh nghiệp cạnh tranh.
Khiến cho miếng bánh lợi nhuận trở nên nhỏ hẹp hơn lúc nào hết. Riêng đối với ngành cơ khí là cũng có nhiều cái mà phải xem lại đối với bu lông ốc vít của Trung Quốc.
Công ty này chỉ là một trong rất nhiều doanh nghiệp đã nhận ra và tận dụng lợi thế vùng.
Để đối diện và khắc phục những khó khăn trong sản xuất, kinh doanh.
Nếu như nhìn rộng ra trên địa bàn tỉnh thì không ít tỉnh, thành.
Chưa chú trọng về mối liên kết qua lại trong kinh tế vùng.
Trên thực tế, liên kết kinh tế vùng để tạo sức mạnh tập thể, tận dụng.
Và phát huy những lợi thế của từng vùng cho phát triển kinh tế đất nước.
Là vấn đề được các cơ quan quản lý đặt ra từ rất sớm.
Tuy nhiên cho đến nay, sự liên kết này vẫn còn lỏng lẻo.
Khiến quá trình tái cơ cấu và chuyển đổi mô hình tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Chưa được như kỳ vọng.
Thiếu quy hoạch trong những lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Nhưng lại quá thừa quy hoạch không cần thiết.
Điều này đã gây ra lãng phí và khó khăn trong thực hiện.
Các vùng chỉ nhìn vào cục bộ kinh tế địa phương.
Mà thiếu đi tính liên kết chiến lược với các vùng bên cạnh.
Chính điều này đã tạo nên điểm yếu chung cho cả nền kinh tế Việt Nam.

điều này đã tạo nên điểm yếu chung cho cả nền kinh tế việt nam
Liên kết trong kinh tế. Nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đã chỉ rõ.
Cơ chế chính sách điều phối phát triển vùng chưa đủ mạnh.
Sự phát triển giữa các địa phương trong vùng và giữa các vùng còn thiếu tính liên kết.
Bị giới hạn bởi địa giới hành chính.
Chưa phát huy được các lợi thế cạnh tranh của từng địa phương và của toàn vùng.
Một số vùng kinh tế trọng điểm chưa được quan tâm đầu tư đúng mức.
Chưa phát huy được vai trò đầu tàu.
Trở thành trung tâm kết nối cho phát triển kinh tế vùng.
Có nhận thức rõ điều này.
Thì việc tổ chức thực hiện chủ trương của Đảng về đổi mới mô hình tăng trưởng.
mới đi vào chiều sâu, xóa bỏ sự thụ động, chậm trễ. Để khắc phục được cái đầu tư là dàn trải rồi lãng phí nhiều lâu nay thì có cái cơ chế điều tiết vùng. Thì nếu như mà cái cơ chế này mà nó quản lý và nó điều tiết được thì nó sẽ đảm bảo được cái liên kết kinh tế trong vùng, có kế hoạch kể cả đầu tư trong 5 năm tới luôn để hạn chế cái tình trạng xin cho, và chúng ta có tức là cái tầm nhìn nó trung hạn hơn và có những cái dài hạn, chứ không phải là như cách làm kế hoạch lâu nay là cứ hàng năm mà chúng ta bây giờ đã thực hiện cái kế hoạch.
Khi chủ động được kế hoạch dài hạn.
Các vùng được phân cấp xây dựng chiến lược, chính sách đặc thù của địa phương.
Thì việc phát triển kinh tế vùng, liên kết vùng mới có thể cải cách.
Và mở rộng quy mô để cạnh tranh tốt hơn.
Hỗ trợ cho việc đổi mới mô hình tăng trưởng.
Xu hướng tất yếu trong giai đoạn hội nhập kinh tế quốc tế. Ở phần tiếp theo của chương trình, Nga-Iran đàm phán về thương vụ vũ khí gần 10 tỷ đô la Mỹ. Báo cáo ngân sách carbon toàn cầu cần giảm mạnh hơn nữa lượng CO2. Thưa quý vị và các bạn, Chủ tịch Ủy ban An ninh và Quốc phòng.